Ủy ban Chứng khoán Nhà nước mới đây đã ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với bà Hương Trần Kiều Dung.
Phó Chủ tịch Thường trực Tập đoàn FLC.
Mức phạt đối với bà Hương Trần Kiều Dung là 70 triệu đồng do có hành vi vi phạm quy định.
Về quản trị công ty đã áp dụng tình tiết giảm nhẹ, người vi phạm hành chính đã tự nguyện khắc phục hậu quả.
Theo đó, giai đoạn từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021.
Bà Dung là thành viên hội đồng quản trị của tập đoàn FLC, đồng thời giữ chức vụ tương tự tại 6 công ty khác.
Trong khi đó, theo quy định của luật chứng khoán, thành viên hội đồng quản trị của một công ty đại chúng.
Không được đồng thời giữ chức này tại quá 5 công ty khác.
Cụ thể, bà Dung đang là chủ tịch hội đồng quản trị ở 7 công ty.
Bao gồm chứng khoán BOS, xây dựng FLC Faros, FLC Travel, sản xuất và xuất nhập khẩu nông sản FAM.
FLC Đồ Sơn Golf Resort, đầu tư vào phát triển quản lý công nghiệp FLC, Semaco Việt Nam.
Ngoài ra, nữ doanh nhân còn là thành viên hội đồng quản trị tại hai công ty.
Gồm FLC Homes, công ty quản lý khách sạn và khu nghỉ dưỡng FLC.